Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn Hà Tĩnh và Nghệ An vẫn tiếp tục diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Những ngày gần đây dịch bùng phát nhanh, rất khó kiểm soát.
Hà Tĩnh có 12 trên 13 huyện thị thành phố đã xảy ra dịch với hơn 11.000 con lợn, buộc phải tiêu hủy.
Phức tạp nhất là tại bốn huyện Can Lộc, Thạch Hà, Cẩm Xuyên và Đức Thọ.
Ngoài nguyên nhân không có vaccine đặc trị thì do dịch bệnh kéo dài.
Nên lực lượng huy động chống dịch ở các cấp mệt mỏi, rất khó huy động thêm người để tiêu hủy số lượng lớn.
Còn tại Nghệ An đã phát sinh thêm 12 ổ dịch tả lợn châu Phi mới.
Như vậy đã có 21 huyện, thị xã, thành phố của Nghệ An xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Nguyên nhân chính là do chưa thực hiện tốt công tác khử trùng tiêu diệt mầm bệnh tại các ổ dịch.
Các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ nên rất khó áp dụng biện pháp an toàn sinh học.
Tổng số lợn đã tiêu hủy là hơn 54.800 con.